Một đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh triệt phá.
Thu giữ 4 kg ma túy và 1 viên thuốc lắc.
Vào khoảng 8 giờ ngày 14 tháng 6, tại khu vực thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an tỉnh Tây Ninh.
Bắt quả tang bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Xuân Hải.
Bùi Minh Bảo Vi, Vương Quốc Thái và Ngô Thị Thanh Mai.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 4 kg ma túy đá, 1.000 viên thuốc lắc, hai xe ô tô, một xe máy.
năm triệu đồng, 40.000 usd, 7 điện thoại cùng các vật chứng khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vào ngày 13 tháng 6, Hải điện thoại cho Thái mua 4 kg ma túy đá.
Và 1 viên thuốc lắc. Đến khoảng 8 giờ ngày 14 tháng 6, khi Thái đến điểm hẹn giao ma túy cho Hải.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại tỉnh Điện Biên, lực lượng bộ đội biên phòng và an ninh địa phương của Lào cũng vừa bắt quả tang.
Ba đối tượng mang quốc tịch Lào mua bán vận chuyển trái phép 20 kg ma túy dạng thuốc phiện.
Trước đó vào lúc 20 h ngày 15 tháng 6, tại khu vực giáp ranh biên giới giữa huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên, Việt Nam và huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào, lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Ba đối tượng mang quốc tịch Lào gồm Som Chăn, Thao A Bi và Thao A Thề có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm 20 kg ma túy dạng thuốc phiện, một xe ô tô, một xe máy, bốn điện thoại di động và 17 triệu kíp Lào.
Tại cơ quan điều tra, ba đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực Tam Giác Vàng.
Rồi vận chuyển ra khu vực biên giới giáp danh giữa hai tỉnh Điện Biên và Phong Sa Lì để giao dịch thì bị bắt giữ.
Tiến hành đột kích quán karaoke Bạch Dương, số 47 đường Ngô Tất Tố, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Do Phạm Thúy Vân sinh năm 1988, trú tại phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên làm chủ.
Công an tp Hưng Yên phát hiện 24 thanh niên có biểu hiện sử dụng ma túy.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an thu giữ tại chỗ ba túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Ba miếng viên nén màu vàng cam, một cục chất bột kết tinh màu hồng.
Hàng chục vỏ bóng cười chưa qua sử dụng cùng.
Ba bình chứa khí cười và nhiều vật chứng liên quan.
Tiến hành xét nghiệm ma túy đối với 24 thanh niên đang bay lắc tại đây.
Kết quả đều dương tính với ma túy.
Được biết, đây là lần thứ hai quán karaoke này bị lực lượng chức năng phát hiện.
Có hàng chục thanh niên sử dụng ma túy trong các phòng hát.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang vừa thu giữ gần 300 kg pháo nổ các loại.
Được vận chuyển từ Lạng Sơn về Hà Nội.
Trước đó, tổ tuần tra kiểm soát giao thông của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 12C 00143 do Nguyễn Xuân Bình sinh năm 1984.
Trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn điều khiển, chở nhiều thùng các tông có chứa 120 bệ pháo.
Loại 36 và 100 quả một dàn trên thùng xe với tổng trọng lượng gần 300 kg.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao đối tượng và tăng vật cho công an huyện Lạng Giang.
Để thụ lý giải quyết theo thẩm quyền.
Nhiều vụ xâm hại tình dục trẻ em xảy ra thời gian gần đây là thực trạng báo động.
Đòi hỏi toàn xã hội phải cùng vào cuộc để bảo vệ những mầm non tương lai của đất nước.
Phản ánh tại tỉnh Thái Nguyên.
Mới 10 tuổi, cháu bé này chưa hiểu được hết chuyện gì đã xảy ra với mình.
Khoảng cuối tháng 5 năm 2019, cháu bị một người đàn ông 50 tuổi cách nhà không xa.
Dụ dỗ tới nơi vắng vẻ để có hành vi hiếp dâm.
Vụ việc chỉ bị phát giác khi người cha thấy con mình có những dấu hiệu bất thường và trình báo công an.
Sau khi tiếp nhận đơn tố giác của.
Gia đình, công an huyện Đồng Hỷ đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Làm rõ Phạm Văn Sang, sinh năm 1969, trú tại xã Khe Mo.
Là đối tượng đã thực hiện hành vi hiếp dâm bé gái trên.
Theo thống kê của Công an tỉnh Thái Nguyên.
Từ đầu năm hai nghìn.
Đến hết quý 1 năm 2019, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 42 vụ, 44 đối tượng xâm hại 43 trẻ em.
Các hành vi xâm hại chủ yếu là hiếp dâm trẻ em, giao cấu với trẻ em, dâm ô với trẻ em.
Các đối tượng thường lợi dụng sự mất cảnh giác, thiếu quan tâm, chăm sóc, quản lý của cha mẹ.
Lợi dụng sự quen biết với gia đình, rụ rỗ các em khi ở nhà một mình để thực hiện hành vi xâm hại.
Cũng có trường hợp do lối sống dễ dãi, buông thả của một số em đã tạo điều kiện.
Cho kẻ xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan là bị hại là thông thường là không cung cấp được đầy đủ và chính xác, cho nên là việc dẫn đến việc thu thập tài liệu chứng cứ để phục vụ điều tra vụ án là sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Khó khăn thứ hai là những cái vụ án xảy ra thông thường là lâu rồi thì bắt đầu gia đình mới phát hiện ra.
Phát hiện ra thì lúc bấy giờ là cái việc thu thập tài liệu sẽ không còn kịp thời.
Thực trạng xâm hại trẻ em hiện nay thực sự đáng báo động, ngoài ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Còn để lại rất nhiều hệ lụy đau lòng cho bản thân và gia đình các em.
Để bảo vệ trẻ em trước những hành vi xâm hại, toàn cộng đồng, nhất là mỗi gia đình.
Cần quan tâm, phổ biến kiến thức, kỹ năng phòng tránh xâm hại cho các.
Tạo môi trường sống an toàn để các em phát triển, làm chủ tương lai đất nước.
Liên quan đến vụ rơi máy bay khiến hai phi công bay huấn luyện hy sinh.
Chiều nay, Đại tá Vũ Hồng Trung, Phó Chính ủy Trường Sĩ quan Không quân cho biết.
Hội đồng điều tra vừa kết luận do sự cố bất ngờ, phi công cố gắng xử lý khắc phục hỏng hóc.
Tuy nhiên do địa hình phức tạp, phi công đã xử lý hạ cánh bắt buộc nhưng không thành công, dẫn đến tai nạn.
Như INTV đã đưa tin, vào sáng ngày 14 tháng 6, máy bay Yak 52.
Mang số hiệu 09 của Trung đoàn 920, trường sĩ quan không quân thuộc Quân chủng Phòng không Không quân tổ chức bay huấn luyện.
Sau khi hoàn thành bài bay, trên đường bay về, máy bay mất liên lạc với sở chỉ huy vào lúc 9 giờ 30.
Và rơi tại chân đập Suối Dầu, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Vụ tai nạn khiến hai phi công bay Lê Xuân Trường, 33 tuổi, quê Hà Nội và Đào Văn Long, 21 tuổi, quê Hà Nội hy sinh.
Ngày 15 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có quyết định truy thăng quân hàm sĩ quan trước thời hạn.
Đối với hai phi công hy sinh trong khi làm nhiệm vụ bay huấn luyện.
Theo đó, phi công Lê Xuân Trường được truy thăng quân hàm từ đại úy lên thiếu tá.
Phi công Đào Văn Long từ trung sĩ lên thiếu úy.
Sáng nay, lễ viếng và lễ truy điệu hai phi công Lê Xuân Trường và Đào Văn Long.
Đã được tổ chức tại nhà tang lễ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Ngay sau lễ truy điệu, thi hài của hai phi công được hỏa táng.
Và gia đình đã đưa các anh về an táng tại quê nhà.
Về vụ nổ lớn.
Ở một lán trại công nhân thuộc phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa xảy ra đêm qua làm 11 người thương vong.
Chiều nay, đại diện chủ đầu tư cho biết đã có hai công nhân bị thương.
Bị thương nhẹ được xuất viện trở về nhà.
Theo đại diện công ty đầu tư và kinh doanh golf Long Thành.
Chủ đầu tư dự án sân golf Cam Ranh.
Ngoài hai nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đến thời điểm này.
Năm nạn nhân bị thương nặng được điều trị tại bệnh viện ở Khánh Hòa và tp hcm.
Hai nạn nhân bị thương nhẹ đang được theo dõi tại trạm xá.
Và hai nạn nhân bị xây sát đã được về nhà.
Đơn vị chủ đầu tư đã thăm hỏi và hỗ trợ mỗi trường hợp tử vong 50 triệu đồng.
Hỗ trợ 10 triệu đồng và lo toàn bộ viện phí cho các nạn nhân bị thương.
Số công nhân này là lao động phổ thông do đơn vị thi công thuê.
Để làm một số hạng mục trong dự án sân golf Cam Ranh.
Trước đó vào gần 12 giờ đêm ngày 15 tháng 6.
Một vụ nổ lớn đã xảy ra tại khu lán trại công nhân.
Thuộc công trường xây dựng dự án sân gốp Cam Ranh.
Phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh.
Làm hai người chết và chín người bị thương.
Hiện tại, cơ quan công an đã hoàn tất quá trình khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Dùng que hương đang cháy chấm vào cổ rồi đắp thuốc.
Đó là cách mà một thầy lang ở Hải Phòng đã chữa bướu cổ cho một phụ nữ 32 tuổi.
Với cách chữa thần kỳ ấy thì chỉ sau 5 ngày.
Bệnh nhân phải nhập viện trong tình trạng viêm loét, mưng mủ.
Nhưng vẫn còn may, bởi chỉ cần thêm một vài ngày nữa thôi.
Là có thể bị nhiễm trùng máu và nguy hiểm.
Đến tính mạng. Phóng viên INTV đã có tìm hiểu về vụ việc.
Tháng trước thấy cổ to lên.
Người phụ nữ này đi khám thì được chẩn đoán bị bướu cổ.
Nhưng uống thuốc được 2 ngày thì dừng.
Vì nghe mách có thầy lang ở huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Chữa khỏi chỉ trong một tháng.
Còn chữa ở bệnh viện cũng phải mất 1 đến 2 năm.
Nhưng rồi sau 3 ngày tìm đến thầy lang đắp thuốc.
Chị thấy cổ đau nhức, tấy đỏ, sốt.
Khi hỏi thì được trả lời đơn giản là.
Uống thuốc hạ sốt là khỏi.
Người phụ nữ này giờ cũng không dám chắc mình bị lừa hay thiếu hiểu biết.
Chỉ biết là tình trạng nhiễm trùng.
Đã rất nghiêm trọng.
Giờ vết loét đã thành sẹo.
Nhưng chị vẫn không quên được cách chữa thần kỳ.
Mà thầy lang đã áp dụng với mình. Ông dùng một que hương.

Cái thuốc này này, cái thuốc này ngấm vào bên trong thì cái thuốc ấy nó vào nó cắn, nó cắn, nó rất mình ấy, thì càng cái vết cổ mình nó càng loang ra.
Càng rộng ra thì ông phải như thế thì mới hút được dịch ở bên trong của mình ra.
Ông ấy kêu mình là quê hương này không bao giờ bị nhiễm trùng.
Theo Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Trong thời gian qua, đã có rất nhiều bệnh nhân mắc bướu cổ.
Đến viện trong tình trạng viêm loét vùng cổ do đắp lá.
Cái vết thương ở cổ của bệnh nhân thì đã lành rồi.
Mức độ nhiễm độc giáp của bệnh nhân đã ổn định rồi.
Hoàn toàn có thể phẫu thuật.
Có rất nhiều phương pháp để có thể chữa cái bệnh này.
Điều trị bằng thuốc, điều trị bằng iốt phóng xạ, điều trị phẫu thuật.
Tất cả những phương pháp đó chúng tôi sẽ lựa chọn phù hợp với lại từng đối tượng bệnh nhân.
Nhưng mà khi mà bệnh nhân thì phải theo bác sĩ để bác sĩ sẽ theo dõi cái quá trình bệnh đó.
Bác sĩ sẽ khuyến cáo làm sao cho nó phù hợp.
Bướu cổ là bệnh hoàn toàn chữa khỏi được.
Nhiều trường hợp phải điều trị kéo dài là do không tuân thủ phác đồ cũng như chỉ dẫn của bác sĩ.
Bỏ thuốc hoặc chủ quan khi thấy triệu chứng giảm.
Điều này còn nguy hiểm hơn vì làm tình trạng bệnh nặng và khó chữa hơn.
Tạm xa trường lớp sách vở, nhiều phụ huynh đã lựa chọn cho con mình tham gia các trại hè.
Để trải nghiệm với thực tế cuộc sống như khóa tu mùa hè, trại hè quân đội.
Và trại hè công an cũng là lựa chọn của nhiều phụ huynh cho con em mình.
Qua đó phần nào giúp các em có thêm kỹ năng sống, giảm bớt sự rụt rè.
Dựa dẫm vào gia đình và tự tin hơn trong cuộc sống.
Học kỳ công an đi để biết, học để sống do Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Hội đồng đội Trung ương tổ chức.
Sẽ cho quý vị thấy rõ hơn những điều lý thú dành cho con em mình khi tham gia trong dịp hè này.
Dậy từ 5 giờ sáng, gấp chăn, lau nhà, tập thể dục, tập võ.

Con là lề mề là bố mẹ phải đánh con thì con mới thức dậy được.
Nhưng mà ở khóa học này thì con chỉ cần nghe tiếng còi là con có thể dậy luôn được.
Lau nhà, quét nhà.
Hay là phải giặt quần áo.
Còn bình thường ở nhà thì thường sẽ có máy giặt hay là có bố mẹ phụ giúp.
Ngoài ra, chương trình trải nghiệm thực tế có tên Học kỳ công an, đi để biết, học để sống còn có nhiều chuyên đề khác nhau.
Điểm tập trung của chương trình là trang bị những kỹ năng sống tốt hơn.
Và để trẻ em tự mình giải quyết những vấn đề như ma túy học đường, bạo lực học đường.
Các kỹ năng thoát hiểm khi gặp sự cố.
Cháy nổ, sự cố bị bắt cóc, các sự cố trộm, cướp đột nhập vào nhà.
Những điều mà các em có thể gặp phải trong đời sống.
Con có thể học về phòng chống ma túy, xâm hại, phòng tránh xâm hại tình dục.
Và có thể biết thêm về giờ giấc sinh hoạt của các chú công an.
Chuyên đề con học về ma túy con thấy ấn tượng nhất ạ.
Tại vì là nó khá là bổ ích và vui, tại vì bây giờ có những nhiều tệ nạn xã hội, bố mẹ con cũng muốn cho con.
Học những thứ như thế để phòng tránh.
Ngoài những kỹ năng để xử lý tình huống, ứng phó với các tình huống nguy hiểm.
Các mối đe dọa có thể xảy ra trong cuộc sống.
Chương trình còn giúp các em rèn luyện nề nếp, tác phong, lối sống tự lập, tinh thần đoàn kết.
Ý thức chấp hành kỷ luật, kỷ cương.
Dạy các con về các tình huống xử lý phòng chống bạo lực học đường, phòng chống ma túy học đường.
Cũng như là tự tin hơn trong cái kỹ năng giao tiếp trước đám đông.
Có nhiều bạn chia sẻ là những ngày đầu thì chúng con còn khóc và nhớ nhà.
Nhưng mà khi được các anh chị phụ trách và các thầy cô hỗ trợ và giảng dạy thì đã có một cái sự thay đổi khá lớn.
Đấy là biết ơn bố mẹ nhiều hơn, biết lo lắng quan tâm chăm sóc gia đình nhiều hơn.
Biết nhận những cái lỗi của mình và tự thấy bản thân mình là cần phải thay đổi.
Và sẽ cố gắng hơn nữa trong cuộc sống và trong học tập sau này.
Thông qua chương trình, các em nhỏ như Thế Duy, Đức Hiếu.
Và nhiều em nhỏ khác đã am hiểu hơn về đạo đức pháp luật.
Có được những hành trang để biết bảo vệ mình và bảo vệ người.
Điều quan trọng hơn, các em đã bước đầu được tiếp cận với ước mơ của mình là trở thành những chiến sĩ công an.
Qua đó bồi đắp tình cảm gắn bó của thế hệ trẻ đối với lực lượng công an nhân dân.
Mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại một số hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Trong tuần qua, Bộ Công an và Bộ Y tế tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện quy chế phối hợp số 03 giữa hai bộ.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong lĩnh vực y tế.
Dự hội nghị về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo một số đơn vị chức năng thuộc bộ.
Đại diện Bộ Y tế có đồng chí Nguyễn Thị Kim Tiến, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao kết quả phối hợp giữa hai bộ.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong lĩnh vực y tế thời gian qua.
Các đơn vị của Bộ Công an và Bộ Y tế đã triển khai, quán triệt và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Các nội dung quy chế phối hợp, đảm bảo đúng nguyên tắc trách nhiệm theo quy định.
Chất lượng công tác phối hợp được nâng lên rõ rệt, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn Bộ Y tế, lãnh đạo các bệnh viện, sở y tế, các y bác sĩ.
Tiếp tục phối hợp tích cực giúp đỡ Bộ Công an trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Chăm sóc tốt sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, phục vụ công tác chiến đấu. Đồng thời tăng cường trao đổi kinh nghiệm.
Phối hợp với lực lượng công an đào tạo, bồi dưỡng kiến thức chuyên môn nghiệp vụ, tập huấn, chuyển giao kỹ thuật.
Nhằm nâng cao năng lực khám chữa bệnh của các y bác sĩ ở các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh trong công an nhân dân.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị các đơn vị chức năng của hai bộ.
Cần chủ động phối hợp làm tốt hơn nữa công tác nắm tình hình, tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin.
Nhất là thông tin liên quan đến nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Ngày 13 tháng 6 tại Tây Ninh, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia phối hợp các lực lượng chức năng.
Tổ chức hội nghị triển khai đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công chấn áp tội phạm ma túy tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Thông tướng Santebandet Ngetsavan.
Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Quốc gia Campuchia chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã nêu rõ một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Bộ Công an đã giao Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Tiến hành áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Campuchia Việt Nam.
Qua đó kịp thời phát hiện tội phạm ma túy, phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội của các đối tượng.
Phối hợp tiến hành giải quyết các tin nóng về ma túy trong thời gian cao điểm, bảo đảm kịp thời, có hiệu quả.
Tăng cường ra soát, xác minh, truy bắt các đối tượng phạm tội về ma túy đang bị truy nã, lẩn trốn ở mỗi nước.
Tổ chức triển khai các hoạt động tuyên truyền, kêu gọi người dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống ma túy.
Tại hội nghị, đại biểu hai nước đã cùng trao đổi, đánh giá những vấn đề hợp tác phòng ngừa đấu tranh tội phạm ma túy.
Hai bên cùng cam kết có biện pháp hành động thiết thực để phòng chống những tác động xấu của tội phạm ma túy đến an ninh trật tự.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định và kỷ niệm 38 năm ngày thành lập Cục Đối ngoại, Bộ Công an diễn ra tại Hà Nội trong tuần qua.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng và biểu dương những chiến công của lực lượng làm công tác đối ngoại công an nhân dân.
Đã góp phần tăng cường sự hiểu biết và tin cậy giữa các quốc gia dân tộc.
Củng cố hợp tác an ninh khu vực, tăng cường hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa lực lượng công an Việt Nam.
Với lực lượng an ninh cảnh sát các nước trên thế giới.
Tranh thủ sự ủng hộ giúp đỡ của bạn bè quốc tế trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân từng bước chính quy hiện đại.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, cán bộ chiến sĩ Cục Đối ngoại cần quán triệt thực hiện nghiêm chủ trương.
Chính sách đối ngoại, hội nhập quốc tế của Đảng, Nhà nước theo định hướng chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Với phương châm triển khai đồng bộ và toàn diện các hoạt động đối ngoại trên các lĩnh vực mà Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.
Kết hợp tốt giữa hoạt động đối ngoại của Đảng, ngoại giao của nhà nước và ngoại giao chuyên ngành công an.
Trong triển khai công tác đối ngoại, gắn hoạt động đối ngoại với công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực và thế giới vì sự phát triển bền vững.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019 của Bệnh viện 19 tháng 8, Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đảng ủy, Ban Giám đốc Bệnh viện 19 tháng 8 cần tiếp tục đoàn kết, cố gắng, nỗ lực đổi mới các mặt công tác.
Bệnh viện cần sớm hoàn thiện công tác cán bộ.
Ổn định tổ chức, xây dựng đề án quy hoạch phát triển bệnh viện trình lãnh đạo bộ.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục quan tâm, hoàn thiện hơn công tác đào tạo cán bộ, nâng cao chất lượng nghiệp vụ chuyên môn cho đội ngũ y bác sĩ.
Để bảo đảm tốt nhất việc khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân, từ đó thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Cũng trong tuần qua, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống Bệnh viện 199 Bộ Công an tại thành phố Đà Nẵng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích, kết quả của đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện 199 đạt được trong suốt chặng đường 20 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, là người thầy thuốc công an nhân dân, mỗi y bác sĩ phải chú trọng coi ý đức của người thầy thuốc như sợi chỉ đỏ xuyên suốt trong hành trình đồng hành với người bệnh.